Tái đàn, tiếp tục sản xuất. Theo Tổng cục Thống kê, do giá xăng dầu và giá điện tăng mạnh cùng với ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi nên chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 5 tăng 0,49% so với tháng trước.
Có 9 trong số 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng chính tăng giá bao gồm nhóm giao thông có mức giá tăng cao nhất, nhà ở, điện nước và vật liệu xây dựng, đồ uống và thuốc lá, hàng hóa và dịch vụ khác, may mặc, mũ nón, giày dép, thiết bị và đồ dùng gia đình, văn hóa, giải trí và du lịch, hàng ăn và dịch vụ ăn uống, giáo dục.
Nguyên nhân khiến CPI tháng 5 tăng là do kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 kéo dài, cùng với việc giá xăng dầu điều chỉnh hai đợt khiến bình quân giá xăng dầu tăng, làm CPI chung tăng 0,25.
Tổng cục Thống kê cho biết tháng 5 lạm phát chung có mức tăng cao hơn lạm phát cơ bản. Điều này phản ánh biến động giá chủ yếu do giá xăng dầu, điện tăng.
Lạm phát cơ bản 5 tháng đầu năm nay.
Lái xe ngược chiều hoặc là lùi xe ở trên cao tốc.
Với cái làn đường mà các xe.
Luôn lưu thông với cái tốc độ cao như vậy.
Thì nếu như xảy ra va chạm thì không biết là hậu quả.
Sẽ đến mức như thế nào? Vâng, đúng là như vậy.
Và thưa quý vị, để răn đe.
Các lái xe khi mà vi phạm luật giao thông.
Thì tại hội thảo sửa đổi Nghị định 46/2016.
Thì Bộ Giao thông Vận tải đã.
Đề xuất tăng nặng nhiều hành vi vi phạm.
Trên đường cao tốc. Trong đó thì các hành vi.
Nguy hiểm như là lùi xe này, đi ngược chiều.
Trên đường cao tốc thì Bộ Giao thông Vận tải.
Đề xuất phạt cao nhất là 18 triệu đồng.
Và tước giấy phép lái xe 16 tháng.
Và cụ thể như thế nào sẽ có ngay sau đây ạ.
Cụ thể, dự thảo tách hành vi.
Lùi xe trên cao tốc thành một điểm riêng.
Với mức phạt tiền 16 đến 18 triệu đồng.
Và tước quyền sử dụng.
Giấy phép lái xe từ 4 đến 6 tháng.
Hành vi quay đầu xe.
Trên đường cao tốc cũng được tách.
Thành điểm riêng với mức xử phạt.
Tăng nặng lên 7 đến 8 triệu.
Và tước giấy phép lái xe.
Từ 4 đến 6 tháng.
Tương tự, các hành vi điều khiển xe máy.
Ở làn đường dừng xe khẩn cấp.
hoặc phần lề đường của đường cao tốc.
Chuyển làn đường không đúng nơi cho phép.
Hoặc không có tín hiệu báo trước.
Khi chạy trên đường cao tốc.
Được đề xuất tăng mức xử phạt tiền.
Triệu đồng và tước giấy phép lái xe.
Các hành vi không tuân thủ các quy định.
Khi vào hoặc ra đường trên cao tốc.
Không tuân thủ quy định về khoảng cách an toàn.
Đối với xe chạy liền trước.
Khi chạy trên đường cao tốc.
Cũng được tách thành điểm riêng.
Với mức phạt tăng lên.
1,2 đến 2 triệu đồng.
Ngoài ra, dự thảo cũng chi tiết.
Các hành vi vi phạm và tăng mạnh hơn.
Các chế tài xử lý.
Vâng, hy vọng rằng là với những cái hình phạt.
Nghiêm khắc đủ sức răn đe như thế này.
Thì đặc biệt là khi đánh mạnh vào túi tiền.
Thì các bác tài sẽ lái xe một cách cẩn thận hơn.
Vâng, tôi hoàn toàn đồng ý với chị Yêu Anh.
Và chị Linh thân mến, có lẽ bây giờ là.
những ngày cuối tháng năm rồi và chúng ta đang chuẩn bị bước
Sang ngày mùng 1 tháng 6 là ngày Tết của thiếu nhi đúng không ạ?
Và thưa quý vị và các bạn, ngay giờ tôi xin chuyển sang.
Một thông tin khuyến mại khá hấp dẫn.
Cho các bé trong dịp mùng 1 tháng 6 sắp tới này.
Đó chính là khu du lịch.
Suối Tiên ạ, sẽ miễn 100.
Vé cổng cho trẻ em khi mà.
Đi cùng với một phụ huynh mua vé người lớn.
Trước ngày 1 tháng 6, giảm 50.
Vé cổng cho học sinh có giấy khen.
Học giỏi xuất sắc.
Từ ngày mùng 2 tháng 6 cho đến.
Ngày 31 tháng 8, phụ huynh mang theo.
Bản gốc giấy khen để nhận được ưu đãi.
Bình thường thì giá vé vào cổng.
Tại khu du lịch này là 100.000 đồng.
Một người lớn và 50 đồng.
Một trẻ em dưới 1,4 mét.
Tại khu du lịch Suối Tiên vào ngày 1 tháng 6.
Cũng diễn ra lễ hội trái cây.
Nam Bộ lần thứ 15 từ ngày 1 tháng 6.
Đến ngày 31 tháng 8.
Do Sở Du lịch Tp Hcm phối hợp.
Với khu du lịch văn hóa Suối Tiên tổ chức.
Đặc biệt là trái cây bán.
Tại chợ nổi trái cây đều được thu mua.
Trực tiếp từ nhà vườn Nam Bộ.
Và được bán với giá rẻ hơn thị trường.
Trong suốt thời gian diễn ra lễ hội.
Vâng ạ, những điểm gợi ý.
Vui chơi rất là hấp dẫn.
Và chắc chắn là quà tặng thì cũng là một cái món đồ.
Không thể thiếu được trong dịp Tết.
Thiếu nhi phải không chị Thu Minh Hương?
Vâng, chị Vi Anh thân mến, chắc chắn rồi.
Và bên cạnh rất nhiều những cái chương trình khuyến mại.
Của các nơi như là trung tâm giải trí này.
Rồi của những điểm công viên.
Rồi là những cái nơi du lịch này.
Thì các siêu thị.
Hiện nay thì cũng đang tung ra.
Rất nhiều các ưu đãi sâu về giá.
Với nhiều mặt hàng trong dịp mùng 1 tháng 6 này.
Và đặc biệt đó chính là món đồ chơi.
Cho các em nhỏ.
Aeon của Tân Phú, Bình Tân, Tp Hcm.
Thì cũng có chương trình Ngày của bé.
Từ ngày 31 tháng 5 đến ngày 2 tháng 6.
Khi mà mua sắm tại siêu thị.
Với hóa đơn là 1 triệu đồng.
Sẽ được tham gia mini game với cơ hội.
Trúng giải thưởng là phiếu ưu đãi 500.000 đồng.
Áp dụng mua quần áo và đồ chơi cho trẻ em.
Hệ thống siêu thị.
Cooptra đồng loạt giảm giá.
Đến 50% cho hơn 1.600 sản phẩm.
Dành cho các bé.
Từ quần áo, đồ chơi trẻ em.
Cho đến các sản phẩm dinh dưỡng, đồ dùng khăn nước.
Tã giấy.
Thương hiệu thời trang Elise sẽ giảm giá 25.
Tất cả các sản phẩm.
Và giảm thêm 5% với các hóa đơn.
Có sản phẩm Eliskit.
Để mừng ngày 1 tháng 6.
Vâng, thưa quý vị, tháng 6 thì không chỉ là.
Tết thiếu nhi nữa đâu mà chỉ còn.
Vài ngày nữa thôi thì các em học sinh cũng sẽ bước vào.
Kỳ thi vào lớp 10 và cuối tháng.
Sẽ là kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và sự lo lắng căng thẳng chắc chắn.
Là điều không thể tránh khỏi của các sĩ tử.
Mà còn là cái sự lo lắng.
Không kém đối với các bậc phụ huynh nữa.
Vâng, vậy làm thế nào để giúp cho.
Các em ôn thi tốt trong giai đoạn nước rút này.
Thì chúng tôi cũng xin đưa ra một vài.
Những bí quyết ôn tập sau đây.
Đặt mục tiêu rõ ràng.
Một mục tiêu rõ ràng sẽ là động lực giúp cho các sĩ tử.
Có thể ôn tập tốt hơn.
Đây cũng sẽ là động lực giúp cho các bạn học sinh.
Cảm thấy không còn hoang mang trước kỳ thi lớn.
Các sĩ tử cần xác định rõ.
Học lực và điểm số của trường mình.
Mong muốn vào.
Luyện đề thi thử.
Nếu như bạn đã vững vàng với lượng kiến thức đang sẵn có.
Thì hãy thử thách bản thân.
Và kiểm tra lại toàn bộ bằng những đề thi mẫu.
Ở giai đoạn nước rút.
Đề thi mẫu giúp bạn ghi nhớ được cấu trúc đề thi.
Những phần trọng tâm cần thiết.
Việc luyện bằng đề thi mẫu.
Cũng sẽ giúp bạn tìm ra được cách giải đề.
Nhanh nhất có thể, chủ động phân được.
Thời gian cho từng phần trong đề thi.
Nghỉ ngơi đúng cách.
Việc ôn tập trong giai đoạn nước rút.
Là rất cần thiết, thế nhưng bạn cũng.
Đừng nên bỏ quên sức khỏe của mình.
Vì nếu trong thời gian thi bạn có tinh thần.
Và sức khỏe không tốt thì chắc chắn.
Kết quả thi sẽ không được như mong muốn.
Hạn chế sử dụng mạng xã hội và điện thoại.
Có thể nói rằng mạng xã hội.
Và điện thoại là điều khiến cho nhiều.
Bạn trẻ lãng phí thời gian.
Thế nên trong giai đoạn chạy nước rút ôn thi.
Bạn cần phải nhớ rằng hãy hạn chế.
Thời gian sử dụng điện thoại để tránh mất.
Tập trung, sao nhãng trong quá trình ôn thi.
Lựa chọn phương pháp học thích hợp.
Ở giai đoạn nước rút, bạn đã có một lượng.
Kiến thức vững vàng để ôn tập.
Có thể tốt hơn bạn nên rủ thêm.
Một vài người bạn để học nhóm.
Việc học cùng bạn bè sẽ giúp bạn biết được.
Mình đang thiếu kiến thức ở chỗ nào.
Hoặc có thêm nhiều ý tưởng cho những câu hỏi khó.
Vâng, vừa rồi là một số bí quyết.
Bỏ túi cho các sĩ tử.
Và chị Vy Anh biết không?
Bản thân tôi thì trước đây tôi cũng đã.
Trải qua cái giai đoạn căng thẳng.
Thi cử giống như các sĩ tử thời gian gần đây.
Và tôi nhớ là thời điểm đó thì bố mẹ tôi.
Rất hay kiểu chăm sóc bằng cách đó là.
Mua rất nhiều đồ ăn, nào gà, nào chim.
Rồi rất nhiều trái cây hoa quả.
Để tôi có thể có đủ cái năng lượng.
Để có thể đáp ứng vào kỳ thi.
Căng thẳng cho cái thời điểm là học sinh sinh viên của mình.
Vâng, điều này cũng dễ hiểu thôi.
Bởi vì bố mẹ nào thì cũng thương con.
Và sợ các con là sẽ có nhiều áp lực.
Căng thẳng do thiếu chất.
Thế nhưng mà trong giai đoạn hiện nay.
Thì các vị phụ huynh cũng nên lưu ý là.
Chọn cho con của mình một chế độ dinh dưỡng.
Hợp lý để tránh cho các em.
Thừa chất hoặc là thiếu một số chất.
Cần thiết. Và ngay sau đây sẽ là.
Gợi ý về một số thực phẩm tốt cho não bộ.
Các loại cá.
Theo chuyên gia dinh dưỡng.
Các thí sinh nên ăn những loại thực phẩm.
Tốt cho não như là cá ngừ, cá hồi.
Cá thu, cá ba sa.
Vốn giàu đạm và omega 3.
Rất cần cho hoạt động của não bộ.
Đáp ứng đủ nhu cầu.
Vitamin và khoáng chất mỗi ngày.
Sắt và vitamin B đặc biệt quan trọng.
Để duy trì năng lượng thể chất và tinh thần.
Ngũ cốc nguyên hạt, trứng.
Và các loại hạt chứa nhiều vitamin B.
Thực phẩm chứa sắt gồm thịt đỏ.
Ngũ cốc và rau bina.
Bổ sung vitamin C từ hoa quả.
Một quả cam không chỉ chứa.
Vitamin C mà còn chứa.
Chất xơ, beta carotene.
Và các khoáng chất khác.
Nên mang theo các loại quả như cam.
Táo hay chuối để ăn trong giờ giải lao.
Đảm bảo các bữa ăn.
Nên chia nhỏ các bữa ăn.
Thành 5 đến 6 lần mỗi ngày.
Gồm 3 bữa chính kèm 2 đến 3 bữa phụ.
Với bánh mì bơ lạc, cá ngừ.
Phô mai và trái cây.
Lưu ý, bữa sáng luôn là bữa quan trọng nhất trong ngày. Giữ nước cho cơ thể. Mùa thi cũng là mùa nắng gắt.
Oxy hóa để cung cấp đủ nước cho cơ thể. Nên.
Uống nước thành nhiều lần trong ngày. Tập thể dục. Tập thể dục nhẹ nhàng sẽ giúp máu lưu thông, giảm căng thẳng và giúp tỉnh táo hơn, có thể thêm năng lượng và sự tập.
đừng quên uống đủ nước

vốn dầu chất chống oxy hóa
để cung cấp đủ nước cho cơ thể
nên uống nước thành nhiều lần trong ngày
Trang bị thẻ chip của bến xe miền Đông nằm trong chương trình triển khai ứng dụng khoa học công nghệ xây dựng chương trình bến xe điện tử. Trước đó.
tập thể dục nhẹ nhàng sẽ giúp máu lưu thông
giảm căng thẳng và giúp tỉnh táo hơn
có thể thêm năng lượng